Tàu cứu nạn SAR 413 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã cứu nạn thành công một tàu cá cùng 17 thuyền viên gặp nạn trên biển.
Trước đó vào lúc 5 giờ sáng ngày 7 tháng 8, khi đang đánh bắt hải sản, tàu cá mang số hiệu BV 5631 TS của Bà Rịa Vũng Tàu đã bị phá nước, có nguy cơ chìm bất cứ lúc nào.
Trên tàu có 17 thuyền viên.
Sau khi tiếp nhận thông tin, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã lập tức điều động tàu tìm kiếm cứu nạn SAR 413 xuất phát tại Vũng Tàu, cơ động nhanh ra hiện trường, cứu nạn thành công toàn bộ 17 thuyền viên của tàu cá.